Hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình. Tổng thống nước Cộng hòa Philippines Rodrigo Duterte thăm chính thức Việt Nam. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thăm hữu nghị chính thức.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Vương quốc Campuchia và Cộng hòa Liên bang Myanmar. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc làm việc với tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng. Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống nước Cộng hòa Philippines Rodrigo Duterte đã thăm chính thức Việt Nam từ ngày 28 tới ngày 29 tháng 9.
Sáng ngày 29 tháng 9 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã long trọng đón Tổng thống Rodrigo Duterte và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Philippines.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ hài lòng với sự phát triển mạnh mẽ và hiệu quả của quan hệ hợp tác và hữu nghị giữa hai nước trong 40 năm qua.
Định hướng quan hệ hai nước trong giai đoạn mới.
Hai bên nhất trí tăng cường hơn nữa hợp tác chính trị ngoại giao thông qua tăng cường trao đổi các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao và các cấp.
Thúc đẩy quan hệ trên các kênh Đảng, Chính phủ, Nhà nước, Quốc hội và giao lưu nhân dân.
Nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương hiện có như Ủy ban Hợp tác song phương cấp Bộ trưởng Ngoại giao.
Ủy ban hỗn hợp về biển và đại dương, Tiểu ban thương mại đối thoại chính sách quốc phòng, nhóm công tác chung trong lĩnh vực thủy sản.
Hai bên nhất trí tiếp tục phối hợp tổ chức tốt các hoạt động kỷ niệm 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao trong năm 2019.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh hai bên cần nỗ lực hơn nữa để khai thác hiệu quả những tiềm năng của hai nước.
Chủ tịch nước hoan nghênh các nhà đầu tư của Philippines đầu tư vào Việt Nam trong các lĩnh vực nông nghiệp.
Chế biến thực phẩm, dịch vụ du lịch và đề nghị Philippines tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư Việt Nam.
Tham gia vào các lĩnh vực hạ tầng, thăm dò khai thác dầu khí, khai khoáng, dịch vụ tại Philippines.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam sẽ cung cấp gạo ổn định lâu dài cho Philippines.
Hai bên đánh giá hợp tác an ninh, quốc phòng là một trong những trụ cột quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Đồng thời nhất trí tiếp tục phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác, trong đó có cơ chế đối thoại chính sách cấp Thứ trưởng Quốc phòng.
Đẩy mạnh hợp tác đào tạo, nghiên cứu, chia sẻ kinh nghiệm tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí giao các cơ quan an ninh của hai bên sớm đàm phán và ký kết hiệp định dẫn độ và hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Hai bên cũng đã trao đổi sâu rộng về các lĩnh vực hợp tác khác như biển và đại dương, nông nghiệp, giao thông vận tải, văn hóa du lịch, giao lưu nhân dân, giáo dục.
Chiều ngày 29 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp ngài Rodrigo Duterte.
Tổng thống Philippines đang thăm chính thức nước ta.
Tổng thống Duterte nhấn mạnh Philippines coi trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Cho rằng việc hai bên tích cực triển khai hiệu quả nội hàm quan hệ đối tác chiến lược.
sớm xây dựng và triển khai thông qua chương trình hành động giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Phát huy và khai thác hiệu quả tiềm năng hợp tác giữa hai nước sẽ tạo xung lực mới cho sự phát triển của hai nước cũng như cho cả khu vực.
Về vấn đề Biển Đông, Tổng thống Philippines bày tỏ quan ngại trước những diễn biến gần đây.
Kêu gọi các bên liên quan cần kiềm chế, không đe dọa hoặc sử dụng vũ lực.
Giải quyết tranh chấp thông qua các biện pháp hòa bình và phù hợp với những nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao kết quả hội đàm, hội kiến giữa lãnh đạo Việt Nam và Tổng thống.
Nhằm hiện thực hóa đưa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước đi vào chiều sâu, thực chất, phù hợp với mong muốn và lợi ích của nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư đề nghị hai bên tích cực triển khai các thỏa thuận đã đạt được và phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác sẵn có giữa hai nước.
Và thúc đẩy hợp tác trên các diễn đàn đa phương, khu vực và quốc tế.
Về vấn đề Biển Đông, Tổng Bí thư khẳng định lại lập trường Việt Nam giải quyết tranh chấp thông qua các biện pháp hòa bình.
Trong đó bao gồm việc tôn trọng đầy đủ các tiến trình pháp lý và ngoại giao, không đe dọa hoặc sử dụng vũ lực phù hợp với luật pháp quốc tế.

Là đối tác chiến lược. Thủ tướng vui mừng trước kết quả hội đàm thành công giữa Tổng thống Duterte và Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Về hợp tác chính trị ngoại giao, Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục duy trì trao đổi đoàn và tiếp xúc ở tất cả các cấp.
Tăng cường giao lưu nhân dân, duy trì các cơ chế hợp tác sẵn có giữa hai nước, tổ chức tốt những hoạt động kỷ niệm 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Trong năm 2016, đẩy mạnh hợp tác với Philippines trong lĩnh vực an ninh quốc phòng, phối hợp tuần tra chung, cứu trợ, cứu nạn.
Tăng cường phát huy cơ chế hợp tác hiện có, thường xuyên thông báo cho nhau về diễn biến tình hình liên quan, phối hợp lập trường, hành động.
Việt Nam cũng sẵn sàng phối hợp với Philippines trong phòng chống ma túy và các loại tội phạm khác, phòng chống khủng bố, hợp tác an ninh biển.
Hải quân, cảnh sát biển, đào tạo, tìm kiếm cứu nạn trên biển. Hai bên cần sớm ký các hiệp định dẫn độ và hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Thủ tướng đề nghị hai bên cần thúc đẩy phát triển thương mại và đầu tư tương xứng tiềm năng.
Việt Nam hoan nghênh và cam kết tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư Philippines trong lĩnh vực nông nghiệp, chế biến thực phẩm, dịch vụ du lịch.
Và đề nghị Philippines tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư Việt Nam tham gia vào lĩnh vực hạ tầng, khai thác dầu khí, khai khoáng, dịch vụ tại Philippines.
Sáng ngày 26 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tới sân bay quốc tế Vạt Tày ở thủ đô Viên Chăn, Lào.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam có Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Bun Phong Bút Tạ Na Vông.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Lào Eksavan Vongvichit, Đại sứ Việt Nam tại Lào Nguyễn Mạnh Hùng và đông đảo cán bộ sứ quán Việt Nam và đại diện bà con Việt kiều tại Lào.
Chiều 27 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thông Luân Sisulit.
Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit nhiệt liệt chào mừng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam sang thăm hữu nghị chính thức Lào.
Đồng thời cho rằng chuyến thăm với nhiều hoạt động ý nghĩa là sự cổ vũ mạnh mẽ đối với Quốc hội, Chính phủ và nhân dân Lào anh em.
Thay mặt Chính phủ và nhân dân Lào, Thủ tướng Thông Luân Sisulit cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam về sự giúp đỡ hiệu quả đối với sự nghiệp cách mạng giải phóng dân tộc trước đây.
Cũng như công cuộc xây dựng và phát triển đất nước Lào hiện nay.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những đóng góp của cá nhân Thủ tướng trong việc phát triển quan hệ hai nước.
Nhất là trong việc thúc đẩy mở rộng hợp tác Việt Nam Lào trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, thương mại và đầu tư.
Chia sẻ mục đích chuyến thăm hữu nghị chính thức Lào của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên cao nhất cho việc củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Chiều ngày 27 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Và lên đường thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Somrin.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tiếp tục củng cố và tăng cường quan hệ láng giềng hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Campuchia.
Thực hiện các cam kết về trao đổi đoàn lãnh đạo cấp cao của Quốc hội cũng như các hợp tác khác.
Theo tinh thần thỏa thuận hợp tác đã ký giữa Quốc hội Việt Nam với Quốc hội Campuchia, tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Sáng ngày 28 tháng 9 tại thủ đô Phnom Penh, Campuchia, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hội kiến Chủ tịch Thượng viện Campuchia Samdech Say Chhum.
Tại cuộc hội kiến, hai bên khẳng định sẽ nỗ lực hết sức mình để củng cố và tăng cường mối quan hệ hai nước nói chung và hai cơ quan lập pháp nói riêng.
Chủ tịch Thượng viện Campuchia tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần củng cố mối quan hệ đoàn kết hữu nghị giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Thượng viện Campuchia cùng bày tỏ mong muốn hai nước sẽ giải quyết những vấn đề tồn đọng trên toàn tuyến biên giới hai nước để xây dựng một đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Đồng thời cho rằng việc hoàn thành công tác phân giới cắm mốc là tài sản quý giá cho các thế hệ mai sau.
Chủ tịch Thượng viện Campuchia bày tỏ cảm ơn Quốc hội Việt Nam đã giúp đào tạo nguồn nhân lực và cơ sở hạ tầng cho cơ quan lập pháp của Campuchia.
Cũng trong sáng 28 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chào xã giao Quốc vương Campuchia Samdech Norodom Sihamoni.
Chiều ngày 28 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia.
Và lên đường thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Myanmar theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Liên bang Myanmar Mahwin Khai Than.
từ ngày hai mươi tám tới ngày hai mươi chín tháng chín năm hai nghìn mười chín
9 tháng 9 năm 2016, tham dự Đại hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á lần thứ 37.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Myanmar của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhằm khẳng định sự coi trọng và mong muốn thúc đẩy mạnh mẽ hơn.
Hợp tác nhiều mặt cùng có lợi giữa Việt Nam và Myanmar trong bối cảnh mới, thực hiện các cam kết về trao đổi đoàn lãnh đạo cấp cao của Quốc hội.
Cũng như các hợp tác khác theo tinh thần thỏa thuận hợp tác đã ký giữa Quốc hội Việt Nam với Quốc hội Myanmar, tăng cường giao lưu trao đổi kinh nghiệm giữa cơ quan lập pháp hai nước. Chủ tịch Quốc hội.
Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta tham dự IPA 37 tiếp tục thể hiện chính sách tích cực.
Chủ động hội nhập quốc tế, phát huy vai trò và vị thế của Việt Nam và Quốc hội Việt Nam trên các diễn đàn đa phương.
Sau khi Quốc hội Việt Nam đăng cai rất thành công Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới lần thứ 130.
IPU 132 trong năm 2015 vừa qua, đồng thời đóng góp tích cực vào sự hợp tác trong IPA cũng như hợp tác khu vực.
sáng ngày hai mươi tám
8 tháng 9 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Quảng Nam về tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ Quảng Nam là tỉnh lớn ở miền Trung, có cảng biển, sân bay, di sản văn hóa đặc biệt.
Có nhiều tiềm năng thế mạnh để phát triển mạnh mẽ. Đây cũng là vùng đất anh hùng có truyền thống cách mạng.
Phát huy truyền thống cách mạng đó, Quảng Nam đã không ngừng vươn lên.
Kể từ khi tách tỉnh cách đây 20 năm, từ chỗ ngân sách tỉnh lúc đó chỉ 120 tỷ đồng thì nay đã trở thành tỉnh có nguồn thu ngân sách lớn và có khả năng đến năm 2017 sẽ trở thành tỉnh đóng góp cho ngân sách trung ương.
9 tháng qua, thu ngân sách của tỉnh đạt 100% kế hoạch với gần 12.460 tỷ đồng, tăng hơn 40% so với cùng kỳ và đã đạt 90% dự toán.
Thủ tướng cho rằng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Quảng Nam phải có tầm nhìn cao hơn về tương lai phát triển của tỉnh, từ đó có giải pháp, hành động quyết liệt hơn.
Cán bộ tâm huyết, trách nhiệm, khát vọng hơn để xây dựng tỉnh phát triển và lớn mạnh toàn diện ở vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Ngày 28 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đại diện các bộ ngành trung ương đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt thành phố biển Đà Nẵng.
Là điểm trung chuyển quan trọng trên con đường di sản miền Trung, Đà Nẵng được xem là thành phố của du lịch và đây cũng là lĩnh vực kinh tế trọng yếu và đem lại nguồn thu lớn nhất của Đà Nẵng.
Thủ tướng đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố thực hiện các giải pháp phát triển, đưa Đà Nẵng hướng đến trở thành những trung tâm tài chính, kinh tế du lịch của thế giới như Singapore, Hồng Kông trong tương lai.
Đánh giá tổng quan tình hình kinh tế xã hội của Đà Nẵng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng những thành quả của Đà Nẵng là khá rõ nét và rất đáng ghi nhận với nhiều ưu điểm như môi trường đầu tư thông thoáng, nguồn nhân lực, nhất là đội ngũ cán bộ công chức hiệu quả, năng động, tỷ lệ doanh nghiệp khá cao. Thành phố cũng đã bước.
Đầu làm tốt việc xây dựng thương hiệu du lịch. Thủ tướng cũng lưu ý Đà Nẵng cần phát huy vai trò trung tâm của khu vực, quan tâm chia sẻ nhiều hơn nữa cho các tỉnh miền Trung, tiếp tục nỗ lực phấn đấu hoàn thành các mục tiêu phát triển, ngày càng có được những thành quả to lớn trong thời gian tiếp theo.
Trong tuần qua, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Vương quốc Campuchia và Cộng hòa Liên bang Myanmar. Nhà báo Chu Hồng Thắng, Phó trưởng Ban Quốc tế Báo Nhân dân đã có những trao đổi về sự kiện này.
Đây là cái chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sau khi Chủ tịch được Quốc hội bầu lãnh đạo Quốc hội nước ta.
Việc Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân lựa chọn Lào, Campuchia và Myanmar trong cái chuyến thăm nước ngoài lần đầu của mình thì đã cho thấy rõ cái chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta.
Đó là coi trọng, củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện với lại các nước láng giềng gần gũi trong khu vực.
Thứ hai là chuyến thăm cũng thể hiện rõ là Việt Nam coi trọng thúc đẩy hợp tác với lại các cái nước thành viên ASEAN cũng như là hợp tác với ASEAN.
Thứ nhất là với Lào là cái chặng đầu tiên trong cái chuyến thăm đầu tiên của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thì cho thấy rõ Việt Nam dành ưu tiên cao nhất cho việc củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Cũng như là cái quyết tâm của lãnh đạo hai nước tiếp tục đưa phát triển cái mối quan hệ giữa hai nước đi vào chiều sâu thiết thực.
Và bền vững. Còn với Campuchia thì chuyến thăm tạo thêm những cái động lực mới để hai nước tiếp tục củng cố và phát triển mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện và bền vững lâu dài.
Còn với Myanmar thì chuyến thăm được thực hiện sau khi mà ở Myanmar có chính phủ mới, thì chuyến thăm này cũng còn là cái dịp để mà lãnh đạo hai nước có thể bàn thảo.
Mở rộng các lĩnh vực hợp tác trong tương lai.
những hình ảnh của các lĩnh vực hợp tác trong tương lai
Hình ảnh vừa rồi cũng đã thay cho lời kết của chương trình Sự kiện Chính trị tuần.